Trong khi tình hình mưa lũ trong nước vẫn đang có những diễn biến rất phức tạp.
Thì ngoài khơi, cơn bão Goni được dự báo là sẽ đi vào Biển Đông trong ngày mai, mùng 2 tháng 11.
Đây là thông tin do Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vừa đưa ra.
Hiện nay bão đang hoạt động trên khu vực miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là khoảng 150 đến 165 km một giờ, giật cấp 17.
Dự báo tới 13 giờ ngày hai tháng 11, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được 20 hai mươi năm km và đi vào Biển Đông.
Đến 13 giờ ngày hai tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 15 độ Vĩ Bắc, 117,2 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 560 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 13.
Các chuyên gia khuyến cáo ngư dân và các thuyền viên thường xuyên theo dõi tin dự báo thời tiết.
Trên các phương tiện thông tin, hệ thống tín hiệu báo bão.
Đồng thời chú ý quan sát bầu trời và mặt biển để nhận.
Biết thời tiết, khi nhận được tin bão thì tùy thuộc vào vị trí của tàu thuyền đang hoạt động.
Vị trí cường độ, hướng di chuyển của bão mà kịp thời cho tàu thuyền vào bờ hoặc tránh xa vùng ảnh hưởng của bão.
Khi không thể tránh xa vùng ảnh hưởng trực tiếp của bão mà lọt vào vùng gió bão.
Thì người điều khiển phương tiện phải bình tĩnh, tập trung mọi khả năng đưa tàu thuyền nhanh chóng thoát khỏi vùng bão.
Đồng thời, nhanh chóng phát tín hiệu hoặc thông tin kêu gọi sự hỗ trợ của các tàu gần đó hoặc lực lượng chức năng có liên quan.